Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dưới tác động của hàn lưu vùng thấp nóng phía Tây, cả miền Bắc trời có nắng từ sớm.
Nhiệt độ ngày hôm nay ở Bắc Bộ sẽ tăng theo đà tăng và mở rộng của hàn lưu vùng thấp nóng.
Thời gian nóng trong ngày hôm nay ở khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ xuất hiện từ 11 giờ trưa đến khoảng 16 giờ chiều.
Với nhiệt độ tăng cao lên mức 36 ba mươi tám độ.
Các điểm như sông Mã, Yên Châu, Phù Yên của Sơn La hay khu vực Mai Châu, Lạc Sơn của Hòa Bình.
Là những nơi có khả năng xảy ra nắng nóng gai gắt và đặc biệt gai gắt với mức nhiệt cao 38 ba mươi chín độ, có nơi trên 39 độ.
Còn đối với khu vực phía Đông Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội, hôm nay cũng có nắng sớm và cũng xảy ra nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay tăng lên ngưỡng 34 ba mươi bảy độ.
Đến tối và đêm nay khi nắng tắt, nền nhiệt các tỉnh miền Bắc sẽ giảm nhanh.
Mức nhiệt đêm nay trên toàn Bắc Bộ sẽ giảm thấp xuống dưới 25 độ và trời mát trở lại.
Với miền Trung là vùng tác động chính của hàn lưu vùng thấp nóng phía Tây và cả gió phơn.
Vì thế trong ngày hôm nay nắng nóng tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Ngưỡng nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ tăng lên tới 37 ba mươi chín độ.
Riêng vùng núi phía Tây ở các khu vực này có nhiệt độ cao hơn, trời nóng gai gắt và đặc biệt gai gắt.
Còn với khu vực các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên.
Cường độ nóng giảm đi một cấp ở ngưỡng nóng và nóng gai gắt với nhiệt độ cao 36 ba mươi tám độ.
Khu vực Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận nằm ngoài vùng tác động của thấp nóng và gió phơn.
Nhiệt độ cao 33 ba mươi năm độ.
Không chịu tác động của vùng áp thấp phía Tây, nhưng Nam Bộ và Tây Nguyên hôm nay vẫn có thời tiết nắng nhiều và nóng.
Ở các tỉnh thành thuộc Tây Nguyên thì chỉ có nắng nóng cục bộ.
với mức nhiệt là từ ba mươi ba ba mươi năm độ có nơi trên ba mươi năm độ
Ba mươi năm độ, có nơi trên 35 độ.
Nam Bộ thì có nắng nóng diện rộng, trong đó một số nơi ở khu vực miền Đông như Bình Phước, Tây Ninh, Bình Dương hay Đồng Nai.
Nhiệt độ cao trên 37 độ.
Còn các khu vực khác nhiệt độ duy trì trong khoảng 34 ba mươi bảy độ.
Trên biển, do chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp phía Tây.
Nên hôm nay ở khu vực Vĩnh Bắc Bộ sẽ có gió Nam cường độ mạnh lên cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Khu vực Bắc Biển Đông cũng có gió Nam nhưng cường độ yếu hơn ở mức cấp 4, cấp 5.
Khu vực giữa Biển Đông có gió đông nam đến nam cấp 4, cấp 5.
Còn khu vực Nam Biển Đông và vùng biển huyện đảo Trường Sa thì chỉ có gió nhẹ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.